Cập nhật ca mắc COVID-19 tối mùng 9 tháng 3. Bí thư Hà Nội đưa học sinh Hà Nội trở lại trường là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, F0 không triệu chứng vẫn.
Thể đi làm. Nhiều xã phường thị trấn của Gia Lai ở mức độ 3-4. Hàn Quốc lập kỷ lục 342.000 ca COVID-19 mới trong ngày bầu cử tổng thống. Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin COVID tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết. Mở đầu sẽ là tin tức cập nhật số ca mắc mới tối nay ngày 9 tháng 3. Tình hình dịch COVID-19, thông tin về.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 164.596 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh.
Và 164.576 ca ghi nhận trong nước, tăng 2.161 ca so với ngày trước đó. Tại 63 tỉnh, thành phố có 106.573 ca.
Trong cộng đồng. Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 31.365, Nghệ An 10.
Bắc Ninh 9.068, Phú Thọ 5.594, Sơn La 4.924, Hưng Yên 4.102, Hòa Bình 3.997, Bình Dương.
ba chín trăm chín mươi ba, Nam Định 3 980, Lạng Sơn 3 905, Hải Dương 3 636, Tuyên Quang 3 498, Cà Mau 3 294, Đắk Lắc ba.
119, Hải Phòng 3.027, Lào Cai 2.939, Quảng Ninh 2.905, Bắc Giang 2.794, Thái Nguyên 2.790, Điện Biên hai
Vĩnh Phúc 2.729, Quảng Trị 2.673, Bình Định 2.620, Thái Bình 2.608, Ninh Bình 2.554, Gia Lai 2.
quảng bình hai bốn trăm bảy mươi ba
Tp hcm 2 463, Hà Nam 2 372, Bình Phước 2 316, Cao Bằng 2 298, Bắc Cạn 2 258, Hà Giang 2 177, Yên Bái hai.
Lai Châu 1.869, Khánh Hòa 1.861, Đà Nẵng 1.758, Lâm Đồng 1.224, Bến Tre 1.182, Thanh Hóa.
1.163, Đắk Nông 1.011, Bà Rịa Vũng Tàu 957, Tây Ninh 955, Hà Tĩnh 858, Vĩnh Long 754, Phú Yên 746, Quảng Ngãi 722, Bình Thuận 628, Trà Vinh 437, Thừa Thiên Huế 368, Kon Tum 367, Quảng Nam 323, Bạc Liêu 312, Long An 226, Cần Thơ 191, Đồng Nai 140, Kiên Giang 76, An Giang 73.
Hậu Giang 61, Đồng Tháp 49, Tiền Giang 40, Sóc Trăng 39, Ninh Thuận 32.
Ngày 9 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Nghệ An đăng ký bổ sung 45.896 ca, Sở Y tế Bắc Giang đăng ký bổ sung 30.353 ca và Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 24.318 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai giảm 2.363 ca, Thành phố Hồ Chí Minh giảm 620, Bình Dương giảm 500.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Nghệ An tăng 5.139, Hải Phòng tăng 2.924, Bắc Ninh tăng 2.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 141.797 ca một ngày.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt.
Có 5.042.036 ca nhiễm, đứng thứ 21 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 137 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 51.041 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 5.034.498 ca.
Trong đó 2 852 397 bệnh nhân đã được công bố khỏi.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 557.003 ca, Hà Nội 491.366, Bình Dương 322.628, Bắc Ninh 203.588, Quảng Ninh 158.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống.
Quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 65.872 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2.855.214 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.878 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.964 ca, thở oxy dòng cao HFNC 469 ca.
Thở máy không xâm lấn 97 ca, thở máy xâm lấn 344 ca, ECMO 4 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
H 30 ngày 8 tháng 3 đến 17 h 30 ngày.
Ngày 9 tháng 3 ghi nhận 109 ca tử vong tại Thái Nguyên, 10 ca trong 2 ngày.
Đồng Nai 8 ca trong 2 ngày, Hà Nội 8 ca, Nam Định 7 ca trong 2 ngày, Hà Nam 6 ca trong 2 ngày, Bắc Ninh 5 ca, Nghệ An 5, Phú Thọ 5 ca trong 2 ngày.
Bắc Giang 4, Đà Nẵng 4, Quảng Ninh 4, Cà Mau 3, Hà Giang 3 ca trong 2 ngày, Hải Dương 3, Kiên Giang 3, Bạc Liêu 2, Gia Lai 2.
Ninh Bình 2, Quảng Ngãi 2, Quảng Trị 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, Trà Vinh 2, Trà Vinh 2, Bến Tre 1, Bình Dương 1, Cần Thơ 1, Điện Biên 1, Đồng Tháp 1, Hà Tĩnh 1, Hải Phòng 1, Hậu Giang 1, Hòa Bình 1, Lâm Đồng 1, Phú Yên 1, Quảng Bình 1, Thái Bình 1, Thanh Hóa 1, Tuyên Quang 1, Vĩnh Long 1, Yên Bái 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 91 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.086 ca.
Tỷ lệ 0,9% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Thưa quý vị, trước bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp tại thành phố khiến hệ thống giáo dục thay đổi.
Hình thức học tập từ trực tiếp sang trực tuyến.
Mới đây, tại buổi làm việc giữa Thường trực Thành ủy Hà Nội với Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng đã khẳng định, thành phố luôn dành sự quan tâm đặc biệt, thường xuyên đối với lĩnh vực giáo dục.
Coi phát triển giáo dục, đưa học sinh trở lại trường là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội, Đại hội 13 của Đảng tiếp tục khẳng định vai trò, vị trí rất quan trọng của giáo dục và đào tạo.
Là quốc sách hàng đầu, đồng thời yêu cầu triển khai mạnh hơn nữa chủ trương đổi mới căn bản toàn diện giáo dục, đào tạo giai đoạn 2021.
Ông Dũng nhấn mạnh, Hà Nội xác định rõ vai trò, vị trí của thủ đô là trung tâm đầu não chính trị, hành chính quốc gia.
Trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế.
Đảng bộ, chính quyền thành phố luôn dành sự quan tâm đặc biệt, thường xuyên đối với lĩnh vực giáo dục, đào tạo.
Coi phát triển giáo dục đào tạo, đưa học sinh trở lại trường học là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Trong thời gian qua, trước tác động của dịch COVID-19, Hà Nội càng dành sự quan tâm nhiều hơn.
Vừa tập trung lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 cho học sinh, giáo viên, vừa đảm bảo chất lượng dạy và học.
Nhờ đó, Hà Nội dẫn đầu với quy mô mạng lưới các trường lớp về giáo dục mũi nhọn và duy trì chất lượng cao giáo dục đại trà ở các cấp học.
Để giáo dục đào tạo thủ đô phát triển xứng tầm, Hà Nội đã xác định đây là một trong ba lĩnh vực ưu tiên đầu tư trong giai đoạn 2021-2025, bên cạnh y tế và văn hóa.
Dịch bệnh diễn ra phức tạp khiến hệ thống giáo dục của toàn thành phố bị ảnh hưởng nhiều.
Đã có những khó khăn trong việc học tập của học sinh khi phải học online.
Hy vọng tới đây dịch bệnh sẽ thuyên giảm, việc bao phủ vaccine cho học sinh được đẩy mạnh thì các em sẽ sớm được quay trở lại trường học đúng như mục tiêu thành phố đã đề ra.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây trong buổi họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế thành phố với các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Sáng ngày 9 tháng 3, Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết, thông tin về việc F0 không có triệu chứng thì có thể đi làm.
Chủ tịch còn cho rằng nên cập nhật vào bộ tiêu chí để.
Ông Mãi nói giờ cách ly 7 đến 10 ngày thì rất bị động công việc, tất nhiên F0 có triệu chứng cần phải nghỉ ngơi, chăm sóc sức khỏe để đảm bảo trên hết, trước hết.
Nhưng F không triệu chứng thì vẫn có thể đi làm.
Hiện tại dịch ở tp hcm có chuyển biến gia tăng, tuy nhiên số ca chuyển nặng cần hỗ trợ hô hấp, đặc biệt tử vong vẫn kiểm soát được.
Mục tiêu trong thời gian tới của thành phố là tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch gắn liền với phục hồi và phát triển kinh tế.
Theo đó, các sở ban.
Ngành sẽ tập trung vào 5 vấn đề.
Thứ nhất, tiếp tục giám sát, cảnh báo dịch, đặc biệt là diễn biến của chủng mới.
Tại thành phố, qua phân tích ngẫu nhiên tỷ lệ biến chủng BA2 chiếm hơn 65%, do đó phải tiếp tục giám sát, cảnh báo và có biện pháp phù hợp với tình hình, đặc biệt là sự xuất hiện của biến chủng mới.
Thứ hai, tăng cường biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong trường học.
Khi mở cửa trường học có một bộ phận các em dưới 12 tuổi chưa tiêm ngừa nên số ca nhiễm từ đối tượng này lây cho người nhà đang tăng nhanh.
Cần tăng cường giải pháp để chủ động kiểm soát vấn đề này.
Ngành giáo dục cần kiểm tra cập nhật lại bộ tiêu chí an toàn ở tất cả các trường, đảm bảo thông tin đến từng phụ huynh biết các biện pháp bảo vệ các em có nguy cơ.
Ngành y tế cần kiểm tra tại trạm y tế, trung tâm y tế.
Việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, các trường cần tiếp tục ra soát công tác chuẩn bị.
Thứ ba, cập nhật lại bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch của ngành, của cơ quan.
Các cơ quan hành chính, dịch vụ, đơn vị sản xuất, kinh doanh cần có những bộ tiêu chí phù hợp, đảm bảo an toàn phòng chống dịch nhưng cũng đảm bảo hoạt động bình thường.
Chậm nhất trong tháng 3 phải hoàn tất việc rà soát, cập nhật lại bộ tiêu chí.
Thứ tư, tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động phục hồi phát triển kinh tế, trong đó ngành du lịch sẵn sàng mở cửa du lịch cùng với các phương án phòng chống dịch chủ động hiệu quả.
Thứ năm, Sở Y tế sớm nghiên cứu đề xuất về quy định mới chỉ số đánh giá cấp độ dịch, có những biện pháp điều chỉnh, thay đổi cho phù hợp với những diễn biến mới của dịch bệnh.
Mỗi người dân cũng nên chuẩn bị tâm lý sống chung cũng như luôn sẵn sàng ứng phó trong bối cảnh dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Còn đối với tình trạng mắc COVID-19 trong ngành giáo dục tại thành phố Hồ Chí Minh, theo Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh, từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 3, số F0 trong trường học đang tăng gấp đôi so với tuần trước.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang đối mặt với việc thiếu giáo viên khi thầy cô là F0 tăng lên đáng kể.
Trong tuần qua, trường học Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 3.247 giáo viên nhiễm COVID-19. Tính đến hiện tại có 454 trường học có học sinh nhiễm COVID-19, trong khi tuần trước đó là 306 trường.
Sở Y tế tp hcm nhìn nhận số ca nhiễm tăng đều ở các khối, trong đó khối tiểu học vẫn cao hơn các khối còn lại.
Lý do F0 tăng là do nhà trường chủ động tầm soát các học sinh, giáo.
Người lao động có triệu chứng như sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, sổ mũi.
Xét nghiệm định kỳ F1, gia đình tự test nhanh cho học sinh.
Trước tình trạng này, Sở Y tế Tp hcm thành lập hai đoàn kiểm tra phòng chống dịch tại trường học nhằm kiểm tra công tác an toàn phòng chống dịch, đặc biệt là việc tổ chức ăn ngủ tại một trường có tổ chức bán trú.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm, sau 3 tuần học sinh tất cả các bậc học đồng loạt đến trường, nhiều trường học trên địa bàn tp Hcm đối mặt với bài toán thiếu giáo viên do số ca mắc COVID-19 không ngừng tăng cao.
Số ca nhiễm Omicron trong trường học đang tăng, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có một số phương án và kịch bản ứng phó cho các trường học tự linh động với tình hình thực tế nhằm đảm bảo sức khỏe cho học sinh.
Cũng theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm, hiện nay số F0 và F1 là giáo viên và học sinh.
Trên địa bàn tp hcm có xu hướng đang tăng. Cụ thể, về số ca dương tính là học sinh, tuần lễ từ ngày 14 đến 21 tháng 2 ghi nhận 6.799 ca, tuần lễ từ ngày 22 đến 28 tháng 2 là 18.028 ca, ngày 3 tháng 3 là 509 ca.
Tuy nhiên, tỷ lệ học sinh mắc COVID-19 phải nhập viện ở mức thấp, dưới 0,1.
Trước tình hình trên, thành phố vẫn đang tiếp tục nỗ lực để thực hiện kế hoạch tổ chức dạy và học trực tiếp.
Đồng thời chỉ đạo thực hiện các biện pháp chăm sóc.
Nhà cho trẻ mắc covid mười chín nhưng vẫn đảm bảo hạn chế nguy cơ lây lan từ trẻ em mắc covid mười chín sang người thuộc nhóm nguy cơ.
Có thể thấy với tình trạng thầy cô là F0 ảnh hưởng rất nhiều tới hoạt động dạy và học, nhưng để đảm bảo kiến thức cũng như tiến độ bài giảng.
Giáo viên cũng đã rất nỗ lực và linh hoạt để thích ứng với tình hình dịch chung trên toàn địa bàn thành phố.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai, trong sáng ngày 9 tháng 3.
Gia Lai tiếp tục ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng cao với trên 2.632 trường hợp.
Trước sự bùng phát phức tạp của dịch COVID-19, nhiều xã phường thị trấn trong tỉnh Gia Lai ở mức độ dịch cấp 3, 4.
Cụ thể, cấp độ dịch ở cấp độ 2 có 9 huyện, thị xã gồm có Mang Giang, Đắc Pơ, Công Sro.
Irapa, Krongpa, Phú Thiện, Chư Pư, Đức Cơ và huyện Chư Pa.
Tỉnh có 7 đơn vị ở cấp độ 3 gồm thành phố Pleiku, thị xã An Khê, thị xã Ayunpa, huyện Đắc Đoa.
Ca Bang, Chư Sê và Chư Prong. Toàn tỉnh có 66 trên 220 xã phường thị trấn ở cấp độ 3 và 13 trên 220 xã phường thị trấn ở cấp độ 4.
Gồm có phường Hòa Bình, sông Bờ Đoàn Kết và Treo Reo thị xã Ayunpa, thị trấn Phú Túc huyện Krongpa.
Thị trấn Chư Prong, xã Thanh Hưng, Ia O, Thanh Hưng, Ia Bong, Ia Púc, Ia Drang, huyện Chư Prong, thị trấn Phú Hòa, xã Ia Nhìn, huyện Chư Pa.
để kịp thời kiểm soát ngăn chặn dịch covid mười chín
Lây lan trong cộng đồng và thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo phát triển kinh tế, an sinh xã hội.
Tỉnh Gia Lai đã tạm dừng các loại hình hoạt động dịch vụ kinh doanh chưa thiết yếu đối với các địa phương huyện, thị xã, thành phố.
Phường, xã, thị trấn có mức cấp độ 3, 4. Đối với các quán, nhà hàng, các điểm trên vỉa hè thành phố kinh doanh dịch vụ ăn uống, giải khát.
Cà phê chỉ được bán mang về. Các điểm di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh, khu du lịch, nơi công cộng yêu cầu thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhất là việc đeo khẩu trang và giữ khoảng cách theo quy định của Bộ Y tế, đồng thời hoạt động không quá 50% công suất, người phục vụ phải tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh.
Khách đến từ khu vực dịch ở cấp độ 3 phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính, còn hiệu lực trong vòng 72 giờ. Cơ sở kinh doanh dịch vụ bao gồm trung tâm thương mại.
Siêu thị, cửa hàng tiện ích hoạt động hạn chế giảm 50% quy mô khách hàng, đảm bảo phân luồng giãn cách 2 mét khi tiếp xúc.
Quy định chung cho người cung cấp dịch vụ và khách hàng phải đảm bảo thực hiện nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế, các quy định trong phòng chống dịch tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Thực hiện quét mã QR trước khi vào cửa hàng, khuyến khích lắp vách ngăn giữa các gian hàng, vách ngăn tại bộ phận thu ngân hoặc người bán hàng.
Hiện nay trên thế giới, các nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Biến thể Omicron có thể vượt qua hàng rào miễn dịch tạo ra bởi các vaccine, làm gia tăng số ca tái nhiễm COVID-19.
Cụ thể, theo báo cáo của Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh, trong những tháng gần đây,
Có sự gia tăng mạnh mẽ về số ca tái nhiễm COVID-19 sau khi lấy mẫu ngẫu nhiên các hộ gia đình trên khắp đất nước.
Theo đó, nguy cơ tái nhiễm cao hơn 16 lần trong khoảng thời gian từ tháng 12 năm 2021 đến đầu tháng 1 năm 2022.
Khi Omicron trở thành chủng thống trị so với biến thể Delta.
Trước thực trạng này, chuyên gia khuyến cáo F không khỏi bệnh không được chủ quan, nhất là ở những người có nguy cơ tái nhiễm cao.
Các chuyên gia nhận định khi nhiễm COVID-19, cơ thể sẽ tạo ra miễn dịch nhưng không phải miễn dịch nào cũng có tính chất bền vững.
Vì sẽ luôn có sự suy giảm nồng độ kháng thể trong máu.
Chưa kể với những biến chủng mới của COVID-19 gần đây sẽ thâm nhập vào các tế bào trong cơ thể rất nhanh mà kháng thể chưa kịp đáp ứng lại được.
Theo tiến sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa Kiểm soát bệnh truyền nhiễm, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 biến đổi không ngừng.
Càng lây nhiễm nhiều thì tốc độ biến đổi càng nhanh và chủng mới có thể né tránh được miễn dịch đã có trước đó trong cơ thể của người bệnh.
Do đó, các chuyên gia y tế cho rằng ai cũng có khả năng tái nhiễm COVID-19, thậm chí tái nhiễm nhiều lần nếu không tuân thủ nguyên tắc phòng ngừa dịch bệnh.
Kết quả nhiều nghiên cứu cho thấy những đợt tái nhiễm sẽ nhẹ hơn so với lần mắc bệnh đầu tiên.
Dù F trước đó gặp bất cứ biến chủng nào, hoặc ngay cả khi kháng thể không đủ mạnh để bảo vệ người bệnh khỏi lần lây nhiễm thứ hai.
Nhưng cũng vẫn có tác dụng ngăn ngừa bệnh chuyển nặng và giảm nguy cơ tử vong.
Tuy nhiên, vẫn có tỷ lệ nhỏ bệnh nhân gặp biến chứng nghiêm trọng sau tái nhiễm COVID-19.
Điều này phụ thuộc vào thời điểm mắc bệnh quá gần nhau và cơ địa bệnh nền của mỗi bệnh nhân.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Tp hcm.
Với những người chưa tiêm vaccine hoặc sức khỏe yếu, miễn dịch yếu sẽ dễ bị tái nhiễm COVID-19 hơn so với những người khác.
Bên cạnh đó, nhóm người trên 65 tuổi, người hay sử dụng thuốc ức chế miễn dịch và người có nhiều bệnh lý nền.
Đặc biệt là bệnh tăng huyết áp, đái tháo đường cũng thuộc nhóm nguy cơ cao tái nhiễm COVID-19.
Theo các bác sĩ, dù tỷ lệ tái nhiễm COVID-19 không cao và thường có triệu chứng nhẹ hơn.
Nhưng không nên xem thường vì những người bị tái nhiễm là người có cơ địa miễn dịch giảm, tuổi cao, nhiều bệnh nền.
Đây là cơ hội để các bệnh này tái phát gây ra nhiều biến chủng nguy hiểm đến tính mạng.
Chính vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo những người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh cũng không được chủ quan.
Âm tính không có nghĩa là đã thoát, đã tạo được miễn dịch suốt đời.
Sau khi khỏi bệnh, cơ thể vẫn cần hồi phục sau đợt tấn công của virus, do đó cần tăng cường miễn dịch bằng luyện tập sức khỏe.
Bổ sung dinh dưỡng hợp lý và đặc biệt là cần tuân thủ nguyên tắc 5K để chống lại các đợt tấn công mới của virus gây bệnh.
Thưa quý vị, gần đây, một số thuốc không rõ xuất xứ đang được giao bán với quảng cáo điều trị COVID-19.
Phổ biến trên mạng xã hội và kênh online.
Thuốc được xách tay, nhập khẩu không chính thức từ Nga hoặc Trung Quốc, vỏ màu xanh hoặc đỏ, chữ Trung Quốc hoặc Nga.
Nên người mua hay gọi thuốc xanh, thuốc đỏ.
Và tại Việt Nam, thuốc này chưa được Bộ Y tế cấp phép.
Chuyên gia y tế nói gì trước thực trạng này? Mời quý vị cùng theo dõi. Dược sĩ Hà Quang Tuyến, trưởng khoa dược Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết, gần đây liên tục nhận được nhiều cuộc gọi nhờ tư vấn về thuốc điều trị COVID-19 xách tay từ Nga, Trung Quốc. Các loại thuốc này được người bán quảng cáo ít tác dụng phụ, uống êm ái cho người cao tuổi, uống sớm phòng ngừa yếu tố hậu COVID. Câu hỏi dược sĩ Tuyến thường gặp gồm có: đây là thuốc gì?
Tác dụng như thế nào, có nên mua hàng không, mua hàng thuốc xanh hay thuốc đỏ? Dược sĩ Tuyến cho biết thuốc xanh, thuốc đỏ Arbidol, Umifenovir được thử nghiệm trên bệnh nhân COVID-19 ở Trung Quốc ngay giai đoạn đầu bùng phát dịch.
Tuy nhiên, kết quả về hiệu quả của thuốc là không đồng nhất giữa các nghiên cứu.
Thử nghiệm tiền lâm sàng cho thấy thuốc Arbidol có hoạt tính kháng virus đối với một số virus đường hô hấp ở người như virus cúm A, B, C, adenovirus, rhinovirus.
Nhiều nghiên cứu lâm sàng thuốc đã tạm dừng do hiệu quả không cao hoặc nguy cơ tác dụng không mong muốn của thuốc.
Lớn hơn nhiều so với hiệu quả, dược sĩ nói.
Ngoài ra, theo dược sĩ Tuyến, thuốc kháng virus có chỉ định trên một số đối tượng bệnh nhân COVID-19 nhất định.
Do vậy, người dùng các thuốc này cần tuân thủ hướng dẫn của bác sĩ.
Thuốc cũng có nhiều chống chỉ định, đòi hỏi người dùng phải tuân thủ hướng dẫn sử dụng và giám sát tác dụng phụ.
Thuốc là một mặt hàng đặc biệt liên quan đến sức khỏe của con người, cả trước mắt và lâu dài.
Quy trình cấp phép thuốc rất chặt chẽ.
Những loại thuốc xách tay nói trên chưa được Bộ Y tế cấp phép.
Vì vậy, dược sĩ cho rằng sử dụng thuốc không rõ nguồn gốc, chất lượng vừa sai với mặt pháp lý.
Do thuốc không được cấp phép lưu hành, vừa nguy hại tới tính mạng khi dùng không đúng chỉ định.
Vừa tạo cơ hội cho người bán trục lợi cá nhân.
Thời gian qua, Công an Hà Nội phối hợp với Cục Quản lý Thị trường kiểm tra.
Thu giữ 3 vụ vận chuyển tàng trữ thuốc điều trị COVID-19 có chữ nước ngoài trên sản phẩm.
Nhưng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bộ Y tế từng yêu cầu Sở Y tế tp hcm kiểm tra, xác minh tình trạng mua bán thuốc điều trị COVID-19.
Đang thử nghiệm lâm sàng chưa được phép lưu hành trên mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến.
Các chuyên gia khuyến cáo F không liên hệ được y tế do quá tải nên tỉnh táo lựa chọn kênh thông tin để được giúp đỡ.
Không lãng phí tiền bạc và tiếp tay cho nhóm buôn lậu thuốc.
Người dân cũng không nên sử dụng theo các đơn thuốc được lan truyền trên mạng mà không phải bác sĩ kê toa cho mình.
Thực tế có nhiều trường hợp dùng sai thuốc, quá liều gây ngộ độc.
Tùy vào triệu chứng bệnh của bạn, bác sĩ sẽ đề nghị riêng phác đồ điều trị vì có loại thuốc chống chỉ định mà F0 không thể nắm được hết.
Cuối bản tin là tình hình COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, tại Hàn Quốc, hàng chục triệu cử tri hôm nay, ngày 9 tháng 3, đã tham gia bỏ phiếu bầu Tổng thống.
Trong bối cảnh số ca mắc mới COVID-19 chạm mốc kỷ lục với 342.446 ca.
Theo Reuters, 44 triệu cử tri.
Hàn Quốc đang tìm kiếm một nhà lãnh đạo có thể xóa bỏ tham nhũng, xoa dịu bất đồng.
Và tái khởi động các cuộc đàm phán có thể giúp kiềm chế tham vọng hạt nhân của Triều Tiên.
Ứng viên đã đăng ký tranh cử nhưng cuộc bầu cử hiện đang là màn chạy đua sít sao.
Giữa hai ứng cử viên gồm có Lee Jae-myung, Đảng Dân Chủ và ông Yoon Suk Yeol, Đảng Quyền lực Nhân dân PPP đối lập.
Người chiến thắng sẽ bắt đầu nhiệm kỳ 5 năm vào ngày 10 tháng 5.
Các cuộc bầu cử tuần trước cho thấy ông Yoon đang có một chút lợi thế so với ông Lee.
Nhóm tranh cử của ông Yoon cho biết họ dự kiến sẽ giành chiến thắng với cách biệt 10% số phiếu.
Trong khi nhóm của ông Lee tự dự đoán sẽ dẫn đầu với cách biệt khoảng 1 đến 2.
Cũng trong ngày bầu cử chính thức, Hàn Quốc thông báo nước này ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao kỷ lục với 342.446 ca.
Con số này tăng mạnh so với hơn 202.000 ca của ngày 8 tháng 3.
Hiện Hàn Quốc có khoảng 1 triệu F0 đang điều trị tại nhà.
Tổng số ca mắc COVID-19 ở Hàn Quốc cũng đã vượt mốc 5 triệu ca, tương đương khoảng 10% dân số 52 triệu người.
Các F0 tự điều trị tại nhà của Hàn Quốc đã được sắp xếp bỏ phiếu sớm từ tuần trước.
Trong ngày bầu cử chính thức mùng 9 tháng 3, các F0 và những người trong diện cách ly sẽ chỉ được phép bỏ phiếu.
Từ 18 h đến 19 h 30 sau khi kết thúc giờ bỏ phiếu chính thức.
Thưa quý vị, trước thực tế số ca mắc liên tục tăng nhanh như hiện nay.
Việc nghiêm túc thực hiện 5K để tự bảo vệ bản thân.
Và những người xung quanh là cần thiết hơn bao giờ hết.
Bên cạnh đó thì những di chứng hậu Covid-19 cũng rất đáng lo ngại.
Vậy nên chúng ta cũng không nên có suy nghĩ lơ là phòng dịch.
Hãy có trách nhiệm bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như gia đình và cộng đồng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và gặp lại.